Thưa quý vị và các bạn.
Ninh Thuận có 26 dân tộc cùng sinh sống đoàn kết, mỗi dân tộc lại có bản sắc văn hóa độc đáo riêng và trong đó nổi bật là người Chăm. Ngoài những giá trị văn hóa vật thể vô cùng đa dạng và phong phú như hệ thống.
ninh thuận có hai mươi sáu dân tộc cùng sinh sống đoàn kết
Những điệu múa thể hiện sự cầu mong cho mưa thuận, gió hòa, con người khỏe mạnh, yên ổn.
Nhưng cũng có những điệu múa thể hiện ý chí quật cường, sẵn sàng đương đầu với mọi khó khăn, mọi thử thách trong cuộc sống.
Trong quá trình tồn tại và phát triển, người Chăm đã sáng tạo nên một nền văn hóa phát triển cao, một nền nghệ thuật dân gian đậm nét riêng.
Trong đó có nghệ thuật múa dân gian vô cùng đặc sắc.
Múa Chăm thường diễn ra trên những đền tháp, tượng thờ thần như tượng thờ thần Siva, vũ nữ Apsara hay trong mỗi dịp cúng tế, lễ Tết.
Theo phong tục người Chăm, đa phần các điệu múa đều gắn liền với lễ.
mà lễ hội của người trăm là một trong những điểm đặc sắc nhất của mùa
Thì vô cùng phong phú và gần như diễn ra quanh năm.
Múa Trăm là một bộ phận quan trọng trong đời sống văn hóa tinh thần của dân tộc Trăm.
Múa gắn liền với các lễ hội như Risa Nuga, Kate, Risa Praung ở mỗi làng hay trên tháp.
Đó là những dịp mà người Chăm thể hiện sự tưởng nhớ của mình đối với những người có công xây dựng đất nước hay sự sùng bái một vài vị vua được thần hóa.
Người Chăm quan niệm múa dân gian Chăm là sự giao thoa giữa thế giới hiện tại và thế giới siêu nhiên, giữa con người và thần linh.
Con người gửi gắm trong những điệu múa ước nguyện về mưa thuận gió hòa, xóm làng bình an, sức khỏe để sống và phục vụ cho thế giới hiện tại và cúng tế thần Yang.
Âm nhạc góp phần tạo nên không khí vui tươi, sôi động và làm cho bước chân, điệu múa của các chàng trai, cô gái thêm thướt tha, yểu điệu.
Múa bao giờ cũng dựa trên cơ sở tiết tấu của âm nhạc.
Múa và nhạc luôn đồng điệu với nhau giữa động tác và nhịp trống.
Mỗi điệu múa lại hòa quyện cùng một tiết tấu riêng, mang âm hưởng riêng.
Âm nhạc cùng những điệu múa đã ăn sâu vào trong tâm hồn mỗi người dân và góp phần không nhỏ tạo nên nét đặc sắc của múa truyền thống Chăm, mang đậm phong cách văn hóa của cộng đồng người Chăm.
Người Chăm có một nền văn hóa bản địa rất là lâu đời và lưu truyền qua nhiều thế hệ, nhiều chặng đường lịch sử.
Cho nên khi nghiên cứu về văn hóa Chăm thì phải nghiên cứu tới múa Chăm.
Người Chăm thì có cái đặc điểm là cái trống phách lên là họ say sưa múa, nhất là cái lớp trẻ bây giờ họ cũng thích múa của dân tộc mình, nhất là nữ.
Cho nên là cái múa của người Chăm tồn tại trong cộng đồng, trong sinh hoạt cộng đồng.
Nhất là lễ hội Katê hay lễ hội Chà Và nó cũng là một cái dấu ấn của hội.
Cho nên là nói đến múa thì phải là gắn với lễ hội, gắn với phong tục tập quán lễ nghi của người Chăm.
Ngoài những điệu múa thiêng, người Chăm còn có những điệu múa sinh hoạt hồi hè thường diễn ra vào ngày lễ đầu năm, đầu mùa.
Những điệu múa đặc trưng là đoá bụ, có nghĩa là đội nước.
Khi múa, những cô gái đội một cái bình trên đầu.
Đổi đầu là một hình thức vận chuyển phổ biến của người Chăm.
Múa quạt, múa khăn, múa trống paranưng, múa roi, múa chèo thuyền.
Dù mỗi điệu múa chứa đựng những nội dung khác nhau, nhưng đều phản ánh ước vọng của người Chăm trước thần linh, thân tộc.
Thiên nhiên và cộng đồng.
Họ mong cho mùa thuận gió hòa, mùa màng được bội thu, cây cối tươi tốt, con cháu ấm no khỏe mạnh, hạnh phúc, được sống yên ổn làm ăn và thờ phụng tổ tiên.
Múa qua nhiều thế hệ, cho nên là cái nó bền vững trong dân tộc Chăm, cho nên là chính là cái múa cốt cách của người Chăm, cho nên nó tồn tại bền vững lâu dài vì thế. Và trong sinh hoạt nào, trong trường hợp nào.
Theo giáo sư tiến sĩ, nghệ sĩ nhân dân Lê Ngọc Canh, múa dân gian Chăm dựa trên bốn động tác cơ bản như múa con công, múa con gà tây, múa quý phái và múa hoàng tử.
Các nghệ nhân đã phát triển, biến hóa, kết hợp lại, tạo thành những động tác múa hoàn.

Có thể xuyên suốt bài múa chỉ có bốn.
Động tác chính mang tính chất quy nạp, chủ đạo nhưng vẫn tạo được ấn tượng độc đáo, cuốn hút người xem vào không khí linh thiêng, sâu thẳm nhưng chứa đầy ẩn vọng.
Động tác tay có bốn động tác.
Còn động tác chân trong múa trăm truyền thống chỉ có một bước nhún nhưng không thể thiếu.
Đây là yếu tố quan trọng tạo nên sự mềm mại, uyển chuyển của các điệu múa Chăm.
Động tác nhún êm dịu, bồng bềnh như những đợt sóng nhẹ trên.
Trong động tác chân có những nét phụ tô điểm cho những nhịp chính gây cảm giác lạ thường.
Dân gian thì nó mỗi một vùng một miền, mỗi dân tộc nó có khác nhau.
Nhưng mà cái múa dân gian người Chăm thì rất độc đáo.
Độc đáo được cái gì? Vì nó có cái tính cách riêng.
Ví dụ cái nhún vai, bật cổ tay, hất cổ tay.
Mà đạo cụ chủ yếu người Chăm là múa quạt.
Cái múa nó phổ biến nhất.
Cái múa này thì nó lưu truyền từ đời nọ từ khi lâu đời rồi.
Nhưng mà hiện nay vẫn tồn tại trong đời sống văn hóa cộng đồng thời hiện đại.
Bởi vì cái giá trị của nó là cái cốt cách, là hồn cốt của người Chăm.
Đến Ninh Thuận đúng dịp diễn ra lễ hội Katê.
Chúng tôi may mắn gặp được nhiều nhà nghiên cứu tâm huyết với văn hóa Chăm.
Trong đó có Phó giáo sư tiến sĩ Trương Văn Món.
Một người con dân tộc Trăm.
Hiện ông đang làm việc tại trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Tp hcm.
22 năm qua, ông dành rất nhiều thời gian cho việc khôi phục, bảo tồn và phát triển di sản văn hóa dân tộc mình.
Theo ông, phong cách múa truyền thống của người Chăm còn được thể hiện trên các mảng điêu khắc.
Như vũ nữ Trà Kiệu, Apsara và các tượng thần Ấn Độ giáo như Shiva, Uma, Brahma, Vishnu.
Các nhà biên đạo đã từng bước nghiên cứu những động tác múa cơ bản của múa dân gian, múa lễ Chăm và sử dụng vào các tác phẩm múa, gọi đó là múa cung đình.
Tuy nhiên, để hiểu và để có được những tác phẩm múa đích thực phát triển từ tâm hồn Chăm.
Các nhà biên đạo đã đi sâu tìm hiểu, nghiên cứu tín ngưỡng của những điệu múa thiêng như các điệu múa phồn thực cầu mưa trong lễ Rizanuga, múa lên đồng đạp lửa của ông Bóng.
Bà Bóng, múa chèo thuyền trong các nghi lễ như Riza Nuga, lễ múa xứ sở đầu năm, Riza Praung, lễ múa lớn, vân vân.
Thế kỷ 2 đến thế kỷ 15 á, văn hóa Chăm ảnh hưởng Ấn Độ á, múa như thế nào không ai biết. Chỉ thấy múa Shiva trên đền tháp trên đâu, nhưng mà múa này chỉ múa trong tôn giáo, múa trên thiên đường, múa cho thần linh chứ không phải múa trong đời thực. Còn sau thế kỷ thứ 15 đến nay á, thì người ta mới xuất hiện múa quạt, múa con công, múa con chim chỉ.
Có nghĩa là nhái lại hình tượng, là nhái lại những điệu múa thấy quạt là con cong xòe cánh khoe cánh.
Và đi theo với nhạc cụ là trống ghi năng, kèn sanai, theo mình nghiên cứu là nó có nguồn gốc từ Mã Lai.
Người Chăm ảnh hưởng qua quá trình ảnh hưởng văn hóa Malay và ảnh hưởng văn hóa Hồi giáo.
Và cái điệu múa đầu tiên là xuất hiện ở Tri Chà Prong.
Một nghi lễ gọi là lễ đi trà. Còn trên này không có múa đó, trên này là múa bà chầu, múa trong đền thôi.
Nhưng mà sau này quá trình hội nhập, người ta muốn phong phú lên, người ta mới đưa nhạc cụ lên rồi.
Mặc áo như mình này múa hát trên này là hội nhập thêm thôi.
Còn phần Ấn Độ Bà La Môn không có kiểu múa đó. Còn múa đồ gốm là người ta sau này người ta sáng tác thêm thôi.
Còn trống huy năng là phải đặt chéo như thế này, có trống ba nưng có kề thế này.
Người ta đánh là đánh để truyền thống.
Và những cái điệu múa với cái bộ trong lẽ anh chị đi Malai, Indo thì người ta thấy cũng biểu diễn rất là nhiều.
Nhưng mà mỗi dân tộc nó có cái nét riêng.
Còn cái ý nghĩa của nó lặp lại điệu múa con công và con chim trĩ.
Và múa, dĩ nhiên múa là xuất phát từ lễ hội, múa để dâng lên thần linh.
Nghệ thuật Chăm là ở chốn thiên đường.
Hồi xưa đâu có người ta múa cho dân thường, tất cả dân tộc nào ngại múa nghệ thuật gì để phục vụ tôn giáo.
Vũ điệu múa Chăm thường bắt nguồn từ những động tác lao động sinh hoạt thường ngày.
Và đều phản ánh những ước vọng của con người trước thần linh, thiên nhiên và cuộc sống cộng đồng.
Những điệu múa thể hiện sự cầu mong cho mưa thuận gió hòa, con cháu khỏe mạnh, yên ổn làm ăn và thờ phụng tổ tiên.
Nhưng cũng có những điệu múa thể hiện ý chí quật cường, sẵn sàng đương đầu với mọi khó khăn thử thách trong cuộc sống.
Điều đặc biệt là múa dân gian Chăm hầu hết là múa có đạo cụ như khăn, roi, trống, quạt và dựa vào đạo cụ mà gọi tên cho từng điệu múa.
Trong đó múa quạt là điệu múa phổ thông mà bất cứ thiếu nữ hay phụ nữ Chăm nào cũng phải biết.
Nó hồi hộp sao rồi, có cái trống rồi, có kèn sa nai rồi nữa.
Chứ không phải là mình tự múa được đâu, mình không biết múa. Cái đó là ông già phải dạy, ông sư ta rồi lâu là lâu.
Cứ truyền truyền truyền lại, sau này mình phải truyền cho trẻ em lại, rồi đứa sau lớn rồi phải truyền lại.
Giữ và phát huy các điệu múa Chăm thì hiện nay hầu hết các địa phương đều có câu lạc bộ nhạc cụ truyền thống.
Và câu lạc bộ múa của các chị em phụ nữ ở từng làng, từng khu phố.
Đi kèm với múa là những nhạc cụ dân tộc truyền thống như trống ghi năng, trống baranưng.

Phổ biến hơn cả là bộ ba Ghi Năng, Baranưng và Saranai.
Trong đó chủ đạo vẫn là ghi năng vì chúng có âm mạnh mẽ, hùng hồn, rất phù hợp trong dịp lễ hội.
Hơn thế nữa còn phản ánh được tính cách của người Chăm.
Khi tiếng trống ghi năng nổi lên như cuốn hút bước chân của những cô gái Chăm.
Bước vào những điệu múa uyển chuyển nhịp nhàng.
Những điệu múa say cuốn, mê hoặc lòng người, mang đậm phong cách văn hóa Chăm.
Trống đôi ghi năng và trống ba nưng là cái linh hồn của múa.
Mà cũng là cái sản phẩm văn âm nhạc đặc trưng của người Chăm.
Cho nên là nói đến âm nhạc người Chăm thì không thể không nói tới.
Cái kèn Saranai, cái trống ba lưng và trống ghi năng.
Các nhạc cụ người Chăm là cấu tạo hình thể của người Chăm.
Cái đàn ca nhi là nó gần cái nhị người ta kéo.
Mui đoàn ấy là cái mui rùa thì người ta phải nói là cái đầu của người Chăm.
Thế còn cái nhí này là cái.

Cái dùi trống ghi năng, hai dùi hơi cong cong này thì người ta nói đây là cánh tay người Chăm.
Và đôi trống ghi năng bây giờ phải đánh đôi, ít khi đánh một.
Là người ta gọi là cái chân của người Chăm.
Trông cái năng là nó to, rất là khỏe, rất chắc.
Cho nên người ta gọi là đôi chân vững chắc đi trên vũ trụ.
Thì tất cả cái đấy hòa quyện với nhau thành cái cơ thể của người Chăm.
Múa Trăm là một kho tàng nghệ thuật quý báu không chỉ của dân tộc Trăm.
Mà còn của Việt Nam và nhân loại.
Bên trong những điệu múa ấy, người ta có thể phần nào cảm nhận được tâm hồn đầy chất văn hóa biển.
Giạt rào và sôi động, không ít sự lãng mạn trong tâm hồn của dân tộc Chăm.
Vì vậy, cần tăng cường hơn nữa vào việc đầu tư nghiên cứu, bảo tồn và phát huy văn hóa nghệ thuật dân gian Chăm.
Góp phần vào việc củng cố nền tảng tinh thần.
Xã hội của các dân tộc Việt Nam.
Thấu hiểu rõ điều đó nên hơn nửa thế kỷ qua.
Ông Quảng Văn Đại ở xã Phước Hậu, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Đã dốc sức sưu tầm, gìn giữ và bảo tồn những nét đẹp vô giá của cha ông.
Dù đã ngoài 80 tuổi, nhưng 55 năm nay, không kể ngày đêm.
Ông Quảng Văn Đại cứ thế miệt mài đi khắp các mảnh đất miền Trung.
Sưu tầm thư tịch.
Có nhiều đợt dòng dã mấy.
Tháng trời, ông Đại rời nhà đi ghi chép, nghiên cứu, sưu tầm.
Sưu tầm xong, ông tự dịch ra chữ quốc ngữ để tất cả mọi người có thể thưởng thức.
Gặp ông tại Ninh Thuận.
Ông đã dành một ngày dẫn chúng tôi đến một số nhà cả sư.
Để tìm hiểu về kinh sách Lá Buông, di sản văn hóa của dân tộc Chăm.
Người đầu tiên chúng tôi tìm đến là cả sư Đồng Bạ.
Hiện ông đang là trụ trì tháp Po Klong Garai.
Và là Phó Chủ tịch Hội đồng chức sắc Trăm Ninh Thuận.
Người hiện đang lưu giữ những tập kinh gần như cổ nhất của người Chăm Bà La Môn.
Trong đó có tập lên đến gần 300 năm.
Trong nhà vị cả sư, thư tịch lá buông được để nơi cao, trang trọng.
Chỉ được mở ra vào đúng ngày lễ.
Có sự chứng kiến của các thầy, của hội đồng bộ tộc và dân chúng.
Đối với tôn giáo của đồng bào dân tộc Chăm.
Cả sư là người chức sắc, được nể trọng trong đời sống tâm linh của họ.
đặc biệt là đồng biên đơn vị tử tử người chính sứ thần chí thánh chí

có một bộ thi sư mới đóng tiếng một hộ nhà hàng

Mỗi tập kinh có một nghi lễ.
Trong năm tập kinh này tụ trung trong năm nghi lễ lớn nhất của người Chăm hàng năm.
Trong hành lễ Plau Cha thì lấy bộ kinh Plau Cha.
Nếu bộ kinh mà tôn chức thầy Pơ thì lấy bộ kinh tôn chức thầy Pơ.
Nếu bộ kinh mà là Cá Phó Con thì lấy bộ kinh Cá Phó Con.
Như vậy trong năm bộ kinh này nó tổng hợp tất cả những nghi lễ phong tục của người Chăm.
Cho nên là năm nghi lễ này là năm nghi lễ lớn nhất của người Chăm.
Và năm nghi lễ có định kỳ hàng năm mà phải thực hiện.
Nhưng mà với người Chăm bây giờ có một số nghi lễ đã mai một, không thực hiện được.
Chỉ còn thực hiện được một vài nghi lễ chính.
Cho nên là những mặt kinh này vẫn còn lưu giữ ở cả sư.
Theo nhà nghiên cứu Quảng Văn Đại, mỗi bộ kinh lá buông được lưu giữ bảo tồn tại nhà các cả sư hiện nay.
Không chỉ phục vụ cho việc truyền đạt tôn giáo mà còn truyền đạt những câu chuyện dân gian.
Những thành ngữ, tục ngữ, ca dao, dân ca.
Đã góp phần nâng cao chất lượng đời sống văn hóa, giáo dục luân thường đạo lý cho đồng bào trong cộng đồng.
Đồng thời qua những bộ kinh sách lá buông đã góp phần bảo tồn chữ viết và tiếng mẹ đẻ của cộng đồng người Chăm ở Ninh Thuận.
Tập kinh này là để đi hành lễ.
Lễ chính trong cộng đồng người Chăm, thứ nhất là lễ cầu an, thứ hai là lễ cầu đảo ở đầu nguồn.
Thứ ba là lễ coi như là cầu an trên tháp. Thứ tư là lễ tôn chức tăng lữ xe.
Và thứ năm là lễ tống đuổi những cái ô uế này trong làng.
Và cái đạo cụ này để mà hành lễ, đây là cái đạo cụ của người Chăm, có thể là một cái vật cũng là vật linh thiêng đối với người Chăm. Sop ni nan như sop mon sop nan như sop có hôn nan ra na rừng có hôn na.
Vì cặp kinh là một tập kinh linh thiêng của người Chăm.
Nên phải để có nơi có chốn, mà khi thỉnh được kinh xuống là phải cúng trình.
Mà khi cúng xong phải đem vật trên treo lại, phải cúng lại. อันนี้พากันซะ เต็ม ยา เฮ้ย
Chứ không phải là kinh này ngày nào cũng lấy ra đọc chơi này kia nọ được.
Cách nhà cả sư Đồng Bạ không xa là nhà ông Lưu Xanh Thanh.
Thầy cúng trong tôn giáo đạo Bà La.
Môn. Ông Lưu Sanh Thanh cũng là một chức sắc nhưng chưa được là cả sư.
Hiện nay ông Thanh đang lưu giữ 5 bộ thư tịch cổ.
Đặc điểm là chúng thường được khoét một lỗ tròn nhỏ ở hai đầu để sâu dây kết lại thành một quyển kinh sách.
Ở bìa ngoài cùng dùng một thanh gỗ kẹp lại hai đầu và cuốn dây chỉ buộc chặt.
Chữ Chăm được viết ở hai mặt bằng các ký tự cổ.
Viết bằng bút sắt, sau đó bôi mực, than giã nhỏ.
Lên chữ sau khi viết.
Về sau kỹ thuật này thất truyền, tu sĩ Chăm không tìm được lá buông.
Mới dùng một số trang lá buông cũ do các đời Po Adhia trước để lại.
Dùng bút lông đen và bút bi viết lên lá buông. Cái này là bên người Chăm là gọi là kinh.
Cái tập kinh lớn. Cái kinh lớn này như chú Đại vừa nói là coi như là mình là làm mấy cái lễ như lễ Lộc Sa, Cặp Lộc Con, Yun Giang ở trên tháp.
Với tôn chức Pase.
Với mình làm cái lễ tẩy uế coi như làng ở trong làng kinh, cái là kinh lớn.
Còn kinh này là kinh nhỏ để mình tẩy uế đất đai.
mỗi một bộ kinh dùng trong một lễ khác nhau

Còn cái này là để mình làm cho tăng lượng xét.
Ông ma tun, ông ka than, ông cha mơ nai.
Là mình tống tu gia Pu Kliet, Pu Slik để cho các vị đó. Đấy. Còn như kinh này là mình cũng là.
Cũng kinh cầu để đi đôi với cái này. Đấy, hai này cái này đi đôi. Ừ, còn cái này là trường hợp mình tôn.
Tức pa seh puah, seh lah, pô phok a chơ, pô phai. Rồi mới có kinh này. Kinh này là coi như mình thành lập một
Người của chức sắc, như thí dụ mình làm xong mình làm lại như cái hồn người khác, như cái cả mắt, tai.
Mũi hay là các cái vật trong người của mình là thành một tăng lượng bá xét. Hồi đó là mình là một.
Tín đồ bây giờ là mình tăng lữ Ba Sét, mình phải đọc qua cái kinh này mới là tăng lữ Ba Sét. Với.
Kinh này, cái tập này tới 3 bộ, 5 bộ. Còn cái này là tên kinh ở mình làm ngày thường thôi. Cái này.
Là để tái đắc đai.
Để tốt gia cho ông chức sắc xét tẩy uế cho như mình làm cái xui cái đồ mình tẩy uế đó. Theo nhà nghiên cứu Quảng Văn Đại, khó khăn lớn nhất trong quá trình biên dịch các thư tịch cổ.
Chăm ra tiếng Việt chính là vấn đề ngôn ngữ, bởi trong các thư tịch cổ, người viết sử dụng rất nhiều.
Ngôn ngữ khác nhau như Ả Rập, Ấn Độ, Malaysia, thì thoảng lại xen chữ Phạn, Sanskrit, Bắc Phạn, chữ Pali, Nam.
Hay chữ Chăm truyền thống biến tấu bằng cách thêm vào một số dấu treo hoặc thậm chí kiểu viết tắt bằng.
Một dãy chữ cái được gọi là ngôn ngữ bí ẩn. Rất nhiều chữ ông không đọc được, một số chữ đọc được.
Nhưng cũng không hiểu hết về nghĩa của nó. Hiện nay, ông là một trong những trí thức Chăm có thể đọc.
Biên dịch được tiếng Chăm ra tiếng Việt trên địa bàn tỉnh. Với sự am hiểu về các phong tục, lễ.
Ông được xem là báu vật, là kho từ điển sống của người Chăm Ninh Thuận. Cũng chính vì lẽ đó mà.
Nhiều năm qua, căn nhà của ông Quảng Văn Đại trở thành địa chỉ ghé thăm thường xuyên của nhiều học.
Giả, nhà nghiên cứu văn hóa trong và ngoài tỉnh. Trong cái tư liệu của người Chăm không bao giờ.
Người Chăm viết trang. Cái thứ hai, không bao giờ viết tác giả, người tác giả viết. Nếu mà không viết trang.
Thì làm sao mình biết cái chỗ nào đầu, chỗ nào đuôi.
Cho nên là từ đó là người Chăm coi như là có một ý định.
Coi như là thứ nhất là cách sắp xếp để cho khỏi coi như là lộn trang.
Thì người Chăm làm hai cái đầu cọc trụ ở hai đầu tư điệu.
Và một cái dây cột xỏ ở chính giữa để mà giữ coi như là số trang đó.
Nó không từ trang này qua trang khác được.
Coi như là lật, coi như là theo thứ tự đã xếp trong tập kinh đó.
Thì nó có thể là mình có thể là không bị độn trang.
Nếu mà bé Đồng Trang coi như là mình xếp.
Coi như là lộn đi lộn lại thì coi như là không biết chỗ nào đầu, chỗ nào đuôi.
Cho nên là người Chăm có thể nói là các cụ hồi xưa có một cái óc khoa học rất cao.
Chính vì thế, ở tuổi ngoài 80.
Điều ông Đại mong mỏi nhất là nhận được sự quan tâm của những nhà nghiên cứu văn hóa.
Nhà xuất bản để những tài liệu, thư tịch cổ Trăm được biên dịch một cách bài bản.
Và được phổ biến rộng rãi đến với nhiều người.
Để mai này khi ông không còn đủ sức khỏe, sự minh mẫn.
Thì những tài liệu quý này vẫn được lưu giữ, bảo quản cẩn thận.
Và luôn là linh hồn của đồng bào Trăm.
Thưa quý vị, chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình.
Quý vị khán giả có thể gửi về hòm thư.
phòngvănhoa@nhandan.org.vn.
hoặc qua số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.